Thể bán lên từ 2 đến 4 triệu đồng. Giá bên em là giá lấy của nhà máy thì trong đấy nó vẫn y hệt như này, có đầy đủ bill, nhưng mà sẽ không giá về Việt Nam mình làm sao bán được mấy triệu cái thứ được. Chứ còn nó về cái độ tinh xảo này rồi để về nó mà nói thì là nó đạt đến 8% luôn. Tết Nguyên đán sắp tới là Tết đầu tiên khi nền kinh tế mở cửa trở lại sau đại dịch Covid-19.
Người dân không còn phải cách ly. Do đó, nhu cầu về nhóm hàng thực phẩm sẽ gia tăng đáng kể.
Chính vì thế, nhóm hàng thực phẩm, bánh kẹo, rượu bia sẽ được tập trung kiểm tra chặt chẽ.
Đặc biệt hàng thực phẩm tại các kho lạnh lớn, cả hàng nội địa và hàng nhập khẩu về qua các đường biển, hàng không, đường bộ.
Tại Hà Nội, theo tài liệu trinh sát của cơ quan quản lý thị trường.
Thời gian này, ở địa bàn các quận như Thanh Trì.
Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Gia Lâm, Long Biên.
Đang tồn tại nhiều kho hàng, điểm tập kết hàng hóa với quy mô lớn. Đây là những nơi cần phải giám sát chặt chẽ, nếu không có thể để lọt hàng vi phạm ra thị trường. Đối với lĩnh vực an toàn thực phẩm thì hơn ai hết chúng ta phải xử lý nghiêm.

thời gian này ở địa bàn các quận như thanh trì hoàng mai hai bãi trưng tan lâm lòng biên
Trọng tâm, trọng điểm các đối tượng vận chuyển, kinh doanh, tập kết hàng cấm, hàng nhập lậu, gian lận thương mại.
Có thể kể đến các nhóm hàng cụ thể như hàng tiêu dùng, đồ điện tử, quần áo, bánh kẹo, thuốc lá các loại và pháo nổ.
Đây vốn dĩ là những mặt hàng có sức mua tăng đột biến vào những dịp cuối năm. Thời điểm.
Này là thời điểm họ đã nhập hàng về các cái kho, nhập hàng về các cái kho để mà.
Để tìm hiểu rõ hơn về kế hoạch kiểm tra đợt cao điểm các đối tượng vận chuyển, kinh doanh, tập kết hàng cấm, hàng nhập lậu, gian lận thương mại.
Phóng viên chương trình Alo 389 đã có cuộc trao đổi với ông Trần Hữu Linh, Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường về nội dung này.
Trân trọng cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn chương trình Alo 389 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, xin ông cho biết nhận định của mình về tình trạng hàng giả, hàng nhái dịp cuối năm này, đặc biệt là đối với cả thị trường truyền thống cũng như trên thương mại điện tử.
Đầu năm đến giờ thì lực lượng quản lý thị trường chúng tôi làm công tác kiểm tra kiểm soát thị trường nội địa.
Thì đã phát hiện ra rất nhiều những cái vụ việc liên quan đến hàng giả, hàng nhái, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ ở rất nhiều lĩnh vực mặt hàng.
Và có những cái mặt hàng thì rất là nguy hiểm, ví dụ như là thuốc tân dược.
Và đặc biệt là cách đây vài ngày thì Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội thì đã thu giữ hàng nghìn cái sản phẩm viên sủi an thần.
Và đây là những cái mặt hàng giả rất nguy hiểm đến sức khỏe của người dân.
Hàng giả bây giờ thì tiếp tục theo những con đường từ là nhập lậu cũng như là sản xuất ở trong thị trường nội địa.
Và rất là đa dạng về chủng loại, mẫu mã thì càng ngày càng tinh vi.
và đặc biệt là trong năm hai nghìn hai mươi hai này chúng ta sẽ tiếp tục tiếp tục tiếp tục tiếp tục tiếp tục tiếp tục tiếp tục

Cũng như đặc biệt là trên các nền tảng mạng xã hội Zalo, đặc biệt là Facebook để tiêu thụ.
Và gần đây thì chúng tôi bắt giữ hàng giả với số lượng rất là lớn.
Cái này thì nó minh chứng cho cái việc là bây giờ thì việc hàng giả, hàng đưa hàng giả qua các cái đường chính ngạch một cách công khai với số lượng lớn.
Ví dụ như ở địa bàn tỉnh Bắc Ninh liên tiếp trong một quý vừa qua.
Thì chúng tôi liên tiếp.
Và kiểm tra thu giữ rất là nhiều kho hàng lớn, toàn bộ 100% là hàng giả.
Mỹ phẩm, hàng thời trang, quần áo, giày dép, hàng vạn đôi giày với túi xách.
Ở những cái kho ở xung quanh các thành phố lớn Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang.
Ở địa bàn miền Nam thì hàng giả tiếp tục cũng rất là nóng. Vậy trước thực trạng này thì Tổng cục Quản lý thị trường đã có kế hoạch như thế nào để kịp thời ngăn chặn? Tập trung vào những